Mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Văn Thanh, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố đưa ra xét xử và tuyên án tử hình.
Tháng 4 năm 2021, Thanh được một người tên là Cường giao cất giấu phân chia đi giao ma túy.
Với tiền công 5 triệu đồng một lần và được sử dụng ma túy miễn phí.
Tất cả ma túy Thanh cất giấu trên trần nhà của cô ruột tại đường Nguyễn Lương Bằng.
Chiều ngày 21 tháng 4, Cường gọi Thanh đi giao ma túy thì bị bắt quả tang.
Khám xét phòng của Thanh, lực lượng công an thu giữ 2 kg ma túy.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với 19 bị cáo về các tội giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 28 tháng 6 năm ngoái, nhóm Triệu Minh Hòa mang theo hung khí đi đánh người.
Nhưng trên đường đi lại gặp Email Bia và hai người khác đi bộ ngược chiều.
Bị nhóm Hòa dọa đánh, ba người này bỏ chạy.
Sau đó gọi thêm 9 người khác chuẩn bị gạch đá, gậy, phục hợp để đánh trả thù.
Hậu quả trận hỗn chiến đã làm Y Thống tử vong, Hòa và một người trong nhóm của Hòa bị thương.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Triệu Minh Hòa 20 năm tù giam về tội giết người.
Tám bị cáo còn lại trong hai nhóm bị tuyên phạt từ 2 năm 6 tháng đến 20 năm tù giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Bắt giữ 4 đối tượng và thu giữ một số tang vật.
Có liên quan. Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Quyền, chú tỉnh Yên Bái, Phan Văn Hợp, Vàng ỉ Tròn, Lục Văn Trung cùng chú tỉnh Lào Cai.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng đã thực hiện trót lọt hơn 10 vụ trộm cắp tài sản là dây cáp điện chiếu sáng của hệ thống điện chiếu sáng.
Trên đường Khúc Thừa Dụ thuộc khu công nghiệp thương mại Kim Thành, thành phố Lào Cai với tổng trị giá hơn 163 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ hành vi của các đối tượng có liên quan.
Ba đối tượng Nguyễn Mạnh Giang chú tỉnh Bắc Giang, Hoàng Thạch Quang, Đoàn Mạnh Điển cùng chú tại tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ về hành vi mua bán trái phép pháo nổ từ Bắc Giang về Lạng Sơn tiêu thụ.
Trước đó đối tượng Điển nhờ Quang tìm mua pháo nổ, sau đó Quang liên hệ được với Giang để mua.
Điển đồng ý mua 54 dàn pháo nổ do Trung Quốc sản xuất có tổng trọng lượng 75,6 kg và chuyển khoản thanh toán cho Giang hơn 34 triệu đồng.
Còn Điển trả cho Quang 500.000 đồng tiền công vận chuyển pháo từ Bắc Giang về Lạng Sơn.
Khi đang vận chuyển số pháo trên thì đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết, đối tượng Nguyễn Mạnh Giang đã buôn bán chót lọt pháo nổ nhiều lần, thu lợi bất chính hàng chục triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vừa mới bị phạt hành chính vì đăng tải clip phân biệt kỳ thị người miền Trung trên mạng xã hội.
Tiktoker Hoàng Nhật Minh tiếp tục tái phạm với việc đăng tải nội dung sai sự thật.
Gây bức xúc dư luận. Ngày 21 tháng 9, Công an thành phố Đà Lạt cho biết đã làm việc với Hoàng Nhật Minh.
Tuổi, thường trú tỉnh Đồng Nai, tạm trú tại phường 4 thành phố Đà Lạt.
Để làm rõ về việc đăng tải video giản dựng sai sự thật trên mạng xã hội TikTok.
Theo đó, vào ngày 19 tháng 9, trên mạng xã hội TikTok xuất hiện clip có nội dung.
Một nhóm du khách đang chụp hình tại đồi chè Cầu Đất, Đà Lạt thì xuất hiện một nam thanh niên.
Xưng là chủ vườn chè, đòi thu của mỗi người 100.000.
Do nhóm khách không đồng ý nên hai bên đã xảy ra cãi vã.
Clip trên sau khi đăng tải được nhiều người quan tâm và gây bức xúc cho dư luận.
Do đây là khu vực công cộng, không phải địa điểm du lịch nên việc thu tiền là không đúng.
Làm việc với cơ quan công an, Minh khai nhận nội dung clip là hoàn toàn sai sự thật.
Được Minh giản dựng để đăng tải lên mạng xã hội để câu view.
Đáng chú ý, cách đây chưa lâu, Công an tỉnh Lâm Đồng đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Hoàng Nhật Minh số tiền 10 triệu đồng về hành vi đăng tải clip.
Phân biệt, kỳ thị người miền Trung trên mạng xã hội.
Hiện cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý hành vi vi phạm của Hoàng Nhật Minh.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Tuấn Anh.
Để điều tra về hành vi tổ chức và sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý 9 đối tượng khác về hành vi sử dụng trái phép chân ma túy.
Lực lượng phối hợp trinh sát phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Và công an phường Tân Hòa kiểm tra hành chính căn nhà ở khu phố 9, phường Tân Hòa do Trần Tuấn Anh thuê.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện có 10 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai, Sóc Trăng, thành phố Hồ Chí Minh.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ loa, đèn chiếu và đĩa xứ.
Qua test nhanh, cả 10 đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Nhận được tin báo của công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang về việc có một đối tượng trộm cắp xe máy SH.
Đang tẩu thoát về hướng huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Công an huyện Châu Thành cùng công an các xã có liên quan và công an thành phố Bến Tre đã tiến hành tổ chức chốt chặn bắt giữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Mai Văn Tình, chú tại tỉnh Cà Mau.
Là người làm thuê tại một cửa hàng ở phường 4 thành phố Mỹ Tho.
Nhân lúc chủ cửa hàng đi vắng, đối tượng đã lấy trộm xe máy cùng 4 điện thoại di động.
Đang trên đường tìm cách tiêu thụ tài sản thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an thành phố Mỹ Tho để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Tiến, 39.
Tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, 15 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, Tiến và anh Nguyễn Văn Phước, 28 tuổi, chú huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Có quen biết nhau và thỉnh thoảng thuê Tiến chạy xe chở hàng thay mình.
Quá trình chạy xe thuê, Tiến biết anh Phước khi chở hàng xong sẽ mang xe đến bến xe Cẩm Mỹ.
Gửi và luôn để chìa khóa trên xe.
ngày mười hai tháng bốn năm hai nghìn mười năm
Năm 2022, Tiến đã lấy trộm xe ô tô trị giá trên 700 triệu đồng của anh Phước rồi tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Thưa quý vị, trong lần thứ hai, Bộ Xây dựng đưa ra lấy ý kiến dự thảo luật nhà ở sửa đổi.
Nội dung sở hữu trung cư có thời hạn lại tiếp tục thu hút sự quan tâm của người dân và các chuyên gia.
Trên thực tế, nhiều quốc gia trên thế giới cũng quy định về sổ hồng trung cư.
Áp dụng niên hạn 50 đến 70 năm.
Luôn luôn có chính sách đảm bảo tối.
Đa quyền lợi của người dân.
Chính vì vậy, dù đang còn nhiều băn khoăn.
Nhưng theo các chuyên gia thì nếu đề xuất sửa đổi luật nhà ở.
Cụ thể ở đây là quy định về thời hạn sử dụng trung cư được lấy ý kiến rộng rãi.
Khắc phục được những vướng mắc hiện có.
Sẽ giải quyết được triệt để tình trạng chung cư hết hạn sử dụng.
Xuống cấp nhưng không thể được cải tạo xây dựng mới như hiện nay.
Ngoài ra thì người dân cũng kỳ vọng rằng có thể được tiếp cận căn hộ trung cư với giá thấp hơn.
Dù mua nhà đất hay trung cư, tâm lý chung của nhiều người là được sở hữu lâu dài, vĩnh viễn.
Nhất là tài sản không chỉ dùng để ở mà còn có thể cho tặng, mua bán, thừa kế.
Do vậy, khi Bộ Xây dựng đề xuất phương án thời gian sở hữu trung cư từ 50 đến 70 năm.
Thay vì lâu dài như hiện nay đã khiến nhiều người băn khoăn.
Tâm lý mua nhà của ai cũng như thế thôi.
Cũng sẽ mong muốn là mình được sở hữu căn nhà vĩnh viễn.
Kể cả là sau này.
Người ta có.
Có những cái mà muốn đập đi xây lại thì mình vẫn là chủ căn nhà đấy.
Đối với những người lao động ấy.
Thì họ đi làm và họ tích tiền lại và thường thì họ sẽ mua nhà trả góp.
Mà khi mà họ trả góp xong thì cũng hết luôn cái thời gian đó là 50 năm rồi.
Thì coi như là cái tiền mà họ bỏ ra thì họ cũng không được sở hữu cái ngôi nhà đó.
Tuy nhiên, một thực tế hiện nay là với những tập thể.
Trung cư cũ đã xuống cấp, không bảo đảm an toàn cho người dân.
Thì việc sửa chữa, cải tạo hay xây mới gặp rất nhiều khó.
Khăn phức tạp, mặc dù người dân đang có sở hữu vĩnh viễn căn hộ.
Chính vì vậy, việc quy định sở hữu trung cư có thời hạn và làm rõ các quyền.
Trách nhiệm của các bên liên quan sau từ 50 đến 70 năm.
Được kỳ vọng sẽ khắc phục được những tồn tại bất cập này.
Vào sáng ngày 22 tháng 9.
Trường giáo dưỡng số 3 Bộ Công an đóng tại thành phố Đà Nẵng.
Tổ chức hội nghị gia đình học sinh năm hai nghìn hai mươi.
Và đây là diễn đàn được tổ chức thường xuyên nhằm tăng cường mối quan hệ giữa.
Gia đình học sinh và nhà trường trong phối hợp quản lý và tạo điều kiện.
Cho học sinh học tập, gian luyện, tái hòa nhập cộng đồng.
Năm học 2021-2022, trường giáo dưỡng số 3 hiện đang rèn luyện 9 đội với 63 học sinh.
Trong năm học vừa qua, nhà trường đã triển khai đầy đủ và có hiệu quả công tác giáo dục đạo đức.
Pháp luật cũng như là hoạt động bổ trợ hướng nghiệp, dạy nghề và chế độ chính sách cho học sinh.
Tại hội nghị, lãnh đạo Cục Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Và trường giáo dưỡng đã lắng nghe, tiếp nhận các ý kiến từ đại diện phía gia đình học sinh.
Trên tinh thần chia sẻ và thấu hiểu, lãnh đạo nhà trường sẽ tạo mọi điều kiện.
Để các em tu dưỡng đạo đức, học tập trở thành công dân có ích cho xã hội.
Đồng thời yêu cầu phụ huynh học sinh phải có trách nhiệm quản lý giáo dục.
Sau khi học sinh tái hòa nhập cộng đồng, nhất là phát huy vai trò gia đình.
Thực sự là tổ ấm để cho các em hướng thiện, tránh xa tệ nạn xã hội, dẫn đến việc vi phạm pháp luật.
Để động viên các em vươn lên trong học tập, trong dịp này, nhà trường đã trao tặng 40 phần quà.
Cho 40 học sinh có hoàn cảnh khó khăn từ quỹ Tấm Lòng Vàng.
Thưa quý vị và các bạn, trước những tác động của mặt trái xã hội thì một bộ phận nhỏ sinh viên hiện nay.
Dễ bị lôi kéo vào những tệ nạn xã hội, mất phương hướng đi theo các đạo giáo trái phép.
Việc thành lập đội sinh viên tự quản tại các trường sẽ giúp sớm phát hiện những trường hợp vi phạm.
Để hạn chế tối đa những hậu quả xảy ra.
Tại Huế, sau 5 năm hoạt động, mô hình điểm đội sinh viên tự quản được triển khai tại Đại học Khoa học.
Đã phát huy được tính hiệu quả.
Đội sinh viên tự quản trường Đại học Khoa học Huế có 21 thành viên, chia làm 3 tổ.
Trong đó có 3 cán bộ nhà trường và 18 sinh viên là những thành viên ưu tú từ các liên chi đoàn.
Liên chi hội và các khoa, các câu lạc bộ đội nhóm.
Những cuộc họp mặt định kỳ hàng tháng, những cuộc trao đổi online.
Khi có bất cứ vấn đề gì xảy ra.
Việc tổ chức báo cáo tình hình hoạt động được đội sinh viên tự quản tổ chức đều đặn, linh hoạt.
Từ thông tin của các thành viên, nhà trường có thêm kênh hết sức sâu sát.
Để nắm bắt tình hình an ninh trật tự cũng như những vấn đề diễn ra đối với sinh viên.
Gần đây nhất là việc phát hiện trường hợp sinh viên bị lôi kéo đi theo đạo giáo trái phép.
Chúng tôi đã phát hiện được một số thành phần sinh viên của nhà trường.
Là có tham gia các hoạt động các cái đội nhóm trái phép.
Sau khi phát hiện xong thì chúng tôi đã kịp thời báo cáo cho lãnh đạo nhà trường.
Và các cái phòng chức năng công an tỉnh để có cái hướng xử lý và giải quyết kịp thời.
Mình là cùng sinh viên với nhau, cùng học tập với nhau.
Nên mình sẽ biết được những thói quen cũng như là hoạt động của bạn ấy như thế nào.
Mà từ đó mình để phát hiện ra được bạn ấy vi phạm những gì.
Bên cạnh việc tham gia tích cực vào các hoạt động phong trào.
nhắc nhở các phòng chức năng công an tỉnh và các phòng chức năng công an tỉnh
các bạn sinh viên chấp hành tốt những quy định của nhà trường
Đội sinh viên tự quản ra đời trên cơ sở đề xuất của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát huy vai trò trong việc đấu tranh phòng chống các tệ nạn xã hội.
Những vi phạm của sinh viên.
Tình hình an ninh trật tự tại môi trường nhà trường.
Các cơ sở giáo dục thì nó sẽ đảm bảo họ là tự phòng, tự quản, tự bảo vệ.
Tự hòa giải tại cơ sở.
Điều thứ hai là những tình hình phát sinh thì họ chủ động giải quyết.
Những vấn đề thông tin tình hình có liên quan đến an ninh trật tự.
Sẽ chủ động trao đổi cung cấp cho lực lượng công an để kịp thời xử lý.
Từ thành công của mô hình đội sinh viên tự quản đại học khoa học.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục đề xuất nhân rộng mô hình.
Trong hệ thống trường thuộc Đại học Huế nhằm phát huy tốt hơn nữa.
Vai trò của sinh viên trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 20.
Ngõ Khâm Đức, phường Trung Phụng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có hình xăm ở ngực, hai cánh tay và chân.
Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai.
Anh em ruột trong một gia đình, cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3.
Phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh, sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin.
Phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối.
Không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.